Phiên họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2020 đã diễn ra dưới sự chủ trì của Bộ trưởng.
Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc có hay không khuất tất khi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Không nhập khẩu đủ số thịt lợn theo chỉ đạo của Thủ tướng để giảm CPI trong thời gian qua.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã không cử đại diện của mình đến dự họp.
Nên câu hỏi được chuyển cho đại diện Bộ Công Thương trả lời.
Theo đó, đàn lợn năm 2019 so với năm 2018 thì đã giảm 21% do dịch tả lợn châu Phi.
Nhưng trên thực tế các địa phương thì tổng đàn lợn đã giảm 50%.
Hiện một số doanh nghiệp chăn nuôi lớn đã chiếm khoảng 35% thị phần.
Còn lại nằm trong các hộ dân chăn nuôi nhỏ lẻ.
Do vậy, nguồn cung thiếu thì lại càng thiếu.
Chỉ có hai cách để chúng ta khắc phục cái việc để tăng cái nguồn cung.
Một là chúng ta phải tái đàn.
Nhưng không phải.
Là một lúc mà trong một cái thời gian ngắn để chúng ta có thể khắc phục ngay lại được cái nguồn cung này.
Và theo báo cáo của các doanh nghiệp ấy và kể cả các địa phương.
Thì như vậy phải đến cuối năm nay, hết năm 2020 này.
Thì có thể đàn lợn mới quay lại như là trước khi có cái dịch tả lợn Châu Phi.
Hiện nay là Thủ tướng, trưởng ban chỉ điều hành giá cũng đã yêu cầu Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn phối.
Bộ Công Thương với cả các bộ ngành có liên quan để nhập khẩu thịt lợn để bù đắp vào cái phần thịt lợn thiếu hụt.
Đại diện Bộ Công Thương nhận định đến cuối năm thì giá thịt lợn sẽ bình ổn trở lại như trước khi xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Về việc 20 doanh nghiệp chăn nuôi lớn chiếm 35% thị trường.
Tuy không vi phạm về việc thống lĩnh thị trường nhưng có ảnh hưởng lớn tới thị phần trong cả nước.
Liên quan đến việc đi học trở lại của học sinh khi giảm cách ly xã hội do dịch COVID-19.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết hiện 63 tỉnh thành phố đã cho học sinh đi học trở lại.
nhưng chủ yếu vẫn là học sinh trung học phổ thông và trung học cơ sở và đều bảo đảm an toàn cho học sinh phòng chống dịch. Chúng tôi mới đưa ra cái 1467 là cũng căn cứ và cũng có ý kiến của Bộ Y tế để cùng phối hợp xây dựng ra một cái tiêu chí đánh giá một cái nhà trường an toàn theo 15 tiêu chí và đưa ra các mức độ để mà an toàn. Trong đó có 4 tiêu chí cứng, đó là một là phải giữ khoảng cách, hai là phải đeo khẩu trang, thứ ba là phải có rửa tay, và thứ tư là phải được khử khuẩn toàn bộ nhà trường, và thứ năm là phải không có tổ chức các hoạt động tập thể, rồi hoạt động chào cờ thì ở trong phòng, trong lớp học, vân vân. Tức là đưa ra 15 tiêu chí. Nhưng mà không có tiêu chí nào nói là phải đeo cái giọt bắn, đeo cái làn kính chống giọt bắn, và Bộ Y tế cũng không có hướng dẫn.
Liên quan đến vụ án Đường Nhuệ, tên thật Nguyễn Xuân Đường, ở Thái Bình.
Thứ trưởng Bộ Công an cho rằng để kết luận có chống lưng hay không phải căn cứ vào quy định của.
Pháp luật, có chứng cứ chứng minh cụ thể, Bộ Công an chỉ đạo Công an Thái Bình xem xét vụ.
Việc này một cách toàn diện, triệt để, không có vùng cấm, không bỏ lọt tội phạm.